Triển lãm trưng bày 90 tấm ảnh phản ánh tình đoàn kết hai nước Việt Nam Campuchia.
Từ những năm tháng đấu tranh chống kẻ thù chung, giành độc lập dân tộc cho đến ngày nay.
Thể hiện mối quan hệ hữu nghị, hợp tác phát triển giữa các bộ ngành địa phương Campuchia và thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua các hoạt động thăm viếng, xúc tiến đầu tư, hỗ trợ, hợp tác giao lưu trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội.
Bên cạnh đó, triển lãm cũng trưng bày những hình ảnh giới thiệu nét đẹp đất nước.
Con người Vương quốc Campuchia với những di tích độc đáo hấp dẫn du khách như đền Angkor Wat, Angkor Thom.
Cung điện Hoàng gia, điệu múa truyền thống Apsara. Triển lãm ảnh sẽ kéo dài đến hết ngày 8 tháng 7.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
và năm mươi sáu năm ngày thảm họa gia cam ở việt nam ngày mười tháng tám năm một nghìn chín trăm sáu mươi một ngày mười tháng tám năm hai nghìn mười bảy
Ngày mười tháng 8 năm 2017, từ ngày 29 tháng 6 đến ngày hai tháng 7.
Bảo tàng Quân khu 3 và Bảo tàng Binh chủng Hóa học đã có cuộc triển lãm lưu động với chủ đề.
Lực lượng vũ trang quân khu 3 với phong trào đền ơn đáp nghĩa và chủ đề Da Cam, Lương tri và Công lý tại tỉnh Hòa Bình.
Triển lãm có trên 500 hình ảnh, tranh cổ động, bảng trích cùng nhiều hiện vật trưng bày là các kỷ vật kháng chiến tiêu biểu.
Và những kết quả nổi bật trong thực hiện chính sách hậu phương quân đội, phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Của lực lượng vũ trang quân khu 3 và của binh chủng hóa học.
Triển lãm cũng tập trung giới thiệu tính chất nguy hiểm, mức độ thiệt hại và hậu quả lâu dài.
Của chất độc da cam dioxin gây ra đối với môi trường, hệ sinh thái và sức khỏe con người.
Những cố gắng phi thường, những tấm gương vượt khó vươn lên của các nạn nhân, sự sẻ chia giúp đỡ.
Và trực tiếp chăm sóc, nuôi dưỡng nạn nhân chất độc da cam dioxin của các cơ quan, đơn vị và các nhà hảo tâm.
Triển lãm cũng là dịp để tuyên truyền cho các thế hệ trẻ hiểu rõ hơn về những chiến công hiển hách.
Của các thế hệ cha anh, khơi dậy niềm tự hào, tự tôn dân tộc, đồng thời cổ vũ, động viên lòng yêu nước.
Tinh thần độc lập, tự chủ, ý thức tự lực tự cường cho cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân.
Ngày 29 tháng 6 tại Thanh Hóa đã diễn ra hội nghị tập huấn hướng dẫn thực hiện các nội dung dự án.
Thành phần về thông tin và truyền thông trong các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Trong những năm qua, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Về giảm nghèo, cải thiện dần mức sống của người dân.
Tuy nhiên, hiện trạng khó khăn, thiếu thốn về nguồn nhân lực, cơ sở vật chất và nội dung thông tin ở cơ sở.
Nhất là ở vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo vẫn đang là vấn đề cần sớm tìm ra giải pháp khắc phục.
Phát huy hơn nữa vai trò thông tin tuyên truyền, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị tập huấn để giới thiệu.
Hướng dẫn các địa phương những nội dung về cơ chế điều hành, quản lý các chương trình mục tiêu quốc gia.
Cơ chế tài chính thực hiện chương trình liên quan đến các nhiệm vụ thuộc lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Với mục tiêu giúp các địa phương triển khai có hiệu quả hơn nữa hai chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Cũng tại hội nghị đã có nhiều phát biểu tham luận của các địa phương về kinh nghiệm quản lý, thực hiện các nội dung liên quan đến chương trình.

Từ đầu năm đến nay, toàn quốc ghi nhận 39.300 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 10 trường hợp tử vong.
Riêng tại Hà Nội đã ghi nhận hơn 2.700 ca mắc, tăng gấp 5 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân trong việc chủ động diệt loang quăng tại các hộ gia đình.
Sáng nay, Sở Y tế Hà Nội phối hợp với Thành đoàn Hà Nội tổ chức lễ phát động ra quân phòng chống sốt xuất huyết.
Sốt xuất huyết hiện nay chưa có thuốc đặc trị hay vaccine, vì vậy để phòng chống sốt xuất huyết.
Diệt muỗi trưởng thành và bọ gậy là hai biện pháp chủ động nhất.
Tuy nhiên, việc triển khai phòng chống dịch chưa thực sự triệt để.
Tỷ lệ phun hóa chất diệt muỗi chỉ đạt 80% hộ gia đình do các hộ đi vắng hoặc không hợp tác.
Để phòng chống có hiệu quả sốt xuất huyết, cần sự vào cuộc của toàn dân.
Bởi các biện pháp phòng chống không chỉ là trách nhiệm của cơ quan chức năng.
Mà còn cần sự chủ động của chính người dân.
Ngay sau lễ phát động, đoàn công tác của Sở Y tế Hà Nội và Thành đoàn Hà Nội.
Đã đến một số địa điểm trọng yếu có nguy cơ bùng phát dịch để tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức vệ sinh môi trường, phun thuốc diệt bọ gậy.
Câu chuyện tái nghiện luôn luôn là một vấn đề nhức nhối trong xã hội.
Tại Hải Phòng xuất hiện một câu lạc bộ nhằm kết nối những người sau cai nghiện tái hòa nhập cộng đồng.
Đó là câu lạc bộ Kết nối thành công, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Kết nối thành công là tên một câu lạc bộ của những học viên đã cai nghiện.
Tại Trung tâm Giáo dục Lao động Xã hội Hải Phòng được thành lập vào năm 2009.
Câu lạc bộ đã giúp đỡ các em hội viên có được những công việc ổn định.
Bảo đảm cuộc sống và hòa nhập với cộng đồng ngay sau khi cai nghiện. Câu lạc bộ kết nối thành công của bên thành phố Hải Phòng nhằm giúp đỡ tất cả các bạn, tức là khi sử dụng ma túy tái hòa nhập cộng đồng, chúng tôi sẽ động viên giúp.
Tạo công ăn việc làm cho các bạn. Tùy theo các bạn muốn làm cái gì và làm nghề gì cho nó phù hợp với sức khỏe của các bạn thì chúng tôi sẽ tạo điều kiện giúp đỡ các bạn. Theo lời kể của các hội viên, trong quá trình cai nghiện, sau cai, họ vẫn liên tục bị những người bạn xấu dụ dỗ.
Và đã có rất nhiều người lâm vào con đường tái nghiện, khiến gia đình đã rất khó khăn lại càng trở nên khó khăn.
Tuy nhiên, khi biết đến câu lạc bộ Kết nối thành công thì cuộc sống của họ đã thật sự bước sang một trang mới.
Họ được tư vấn hỗ trợ công ăn việc làm phù hợp với hoàn.
Gia đình. Đây là anh Hà Kỳ Đảm chia sẻ với phóng viên.
Anh Đảm cho biết, sau khi anh cai nghiện thành công, với sự định hướng giúp đỡ của câu lạc bộ.
Vợ chồng anh đã tự vay vốn, mở rộng cơ sở sản xuất.
Mỗi ngày gia đình anh sản xuất ra hàng tạ gạo bánh phân phối cho các nhà hàng, chợ đầu mối.
Nỗi đau ma túy không còn ám ảnh gia đình anh mà thay vào đó là niềm vui sau mỗi mẻ bánh nóng hổi.
Cũng chưa chẳng ai hỗ trợ, tự ra vợ con rồi gia đình với lại vay mượn của các em, còn các em nó hỗ trợ một phần nào đó, còn nó chủ yếu là của nhà, vợ con với ông bà.
Bên cạnh mô hình làm ăn như của anh Đảm, còn có rất nhiều mô hình của hơn 40 hội viên khác.
Như làm xưởng mộc, cơ khí, sửa chữa máy nổ, lập công ty lữ hành.
Cứ 3 tháng câu lạc bộ lại sinh hoạt một lần.
Mọi người cùng nhau làm bản kiểm điểm cá nhân, nêu rõ những khó khăn, công việc đã và chưa làm được.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng hoạt động của câu lạc bộ đã góp phần ổn định an ninh chính trị.
trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Hiệu quả của mô hình cũng cần được nhân rộng sang các địa phương khác.
Góp phần giáo dục, giúp đỡ những người lầm lỡ tiến bộ, giảm tội phạm cho xã hội.
Tiếp theo chương trình, Hà Nội, tình trạng vi phạm an toàn hành lang lưới điện cao áp vẫn còn tiếp diễn.
Nguy cơ nghèo đói do gánh nặng chi phí y tế.
Từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn Hà Nội liên tiếp xảy ra nhiều vụ vi phạm hành lang an toàn công trình lưới điện cao áp.
Điều đó cho thấy người dân vẫn còn chủ quan về an toàn chính cho tính mạng của mình.
Ngày 29 tháng 6, công ty lưới điện cao thế Hà Nội đã phát hiện có dấu hiệu phóng điện.
Ở khoảng cột 172 E1.3 Mai Động, E1.12 Trần Hưng Đạo.
điện cao thế hà nội đã phát hiện có dấu hiệu phóng điện ở khoảng cột một trăm bảy mươi đồng
Sản thế giới của Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO vào tuần tới. Tại cuộc họp báo ở Bruxelles của Bỉ, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết tổ chức này sẽ tăng cường sự hiện diện quân sự tại Afghanistan.
Trong bối cảnh các tay súng khủng bố Taliban gia tăng hoạt động chống phá chính quyền sở tại, song không trực tiếp tham gia các chiến dịch quân sự tại quốc gia Nam Á này.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng các nước thành viên sẽ xem xét khả năng tăng quân tại Afghanistan lên đến 4.000 người.
Trong đó chủ yếu tăng số lượng cố vấn quân sự và các sĩ quan huấn luyện.
Từ năm 2014, NATO đã hoàn thành kế hoạch rút các lực lượng chiến đấu khỏi Afghanistan.
Và chỉ duy trì khoảng 13.500 binh sĩ nhằm hỗ trợ công tác huấn luyện, quản lý hậu cần.
Và hỗ trợ cung cấp thông tin tình báo cho lực lượng an ninh quốc gia Afghanistan.
Tổng chi phí của NATO cho các hoạt động này ở mức gần 5 tỷ đô la một năm.
Tuy nhiên, lực lượng an ninh tại Afghanistan vẫn không làm chủ được tình hình.
Và phiến quân Taliban gia tăng các hoạt động chống phá, thậm chí kiểm soát tới 40% lãnh thổ của nước này.
Thêm vào đó, nhiều nhóm tay súng tại đây đã thề trung thành với tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Khiến tình hình an ninh thêm phức tạp.
Cuộc tấn công mạng toàn cầu tại châu Âu và Mỹ bằng mã độc Petya những ngày vừa qua.
Đã tiếp tục lan tới khu vực châu Á, gây ra một số thiệt hại nhất định.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cảnh báo an ninh mạng của các công ty châu Á.
Yếu hơn và có thể chịu ảnh hưởng nặng nề hơn trong các cuộc tấn công mạng.
Vụ tấn công mới nhất được cho là gây ra bởi mã độc có tên là Petya, tập trung chủ yếu ở châu Âu.
Hầu hết các công ty và cơ quan chính phủ châu Á không bị ảnh hưởng, tuy nhiên vẫn có những hậu quả nhất định.
Tại Ấn Độ, hoạt động tại cảng container lớn nhất ở nước này đã bị gián đoạn.
Sau khi hệ thống máy tính của một tập đoàn đóng tàu điều hành ngừng hoạt động.
Các báo cáo cho rằng những công ty châu Á chịu ảnh hưởng từ cuộc tấn công này.
Đều là chi nhánh của khu vực thuộc các công ty châu Âu và châu Mỹ.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF đã cung cấp cho Yemen 36 tấn thiết bị y tế và thuốc men.
Để chống dịch tả đang hoành hành với hơn 200.000 người nhiễm bệnh.
Số thuốc men này bao gồm thuốc uống bù nước và điện giải đủ để điều trị cho 10.000 người mắc bệnh tả.
Và 10,5 triệu viên làm sạch nước.
Chỉ trong 2 tháng qua, dịch tả đã lan rộng đến hầu hết các tỉnh tại Yemen.
làm hơn 1.400 người thiệt mạng.
Trong đó 1 phần tư là trẻ em.
Trong khi đó, các công chức làm việc trong ngành y tế, bao gồm bác sĩ, y tá.
Đã không được trả lương trong suốt gần 10 tháng qua.
Ngoài ra, hạ tầng chăm sóc y tế và sức khỏe tại Yemen bị phá hủy.
Khiến cho dịch tả bùng phát từ cuối tháng 4 vừa qua, lần thứ hai trong vòng chưa đầy một năm qua.
Yemen hiện đang đứng bên bờ vực của nạn đói và hoàn toàn phụ thuộc vào lương thực nhập khẩu.
Nhiều nét văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số đang đứng trước nguy cơ mai một.
Thậm chí biến mất trước ảnh hưởng của các dòng chảy văn hóa hội nhập.
Dân tộc Khơ Mú với điệu hát tâm truyền thống.
Một thể loại dân ca từng gắn bó mật thiết với đời sống của người Khơ Mú cũng không nằm ngoài quy luật đó.
Nhằm khắc phục tình trạng này, hoạt động bảo tồn đang được các cấp chính quyền phối hợp.
Cùng các nghệ nhân dân gian.
Triển khai tới thế hệ trẻ.
Người Khơ Mú từng có rất nhiều làn điệu dân ca vừa trong trẻo, khỏe khoắn.
Những điệu hát gắn bó mật thiết trong cuộc sống thường nhật như Tơm Giao Duyên.
Tâm lên rừng làm nương rẫy hay xuống chợ đi du xuân.
Những điệu hát này xưa kia từng góp mặt trong hầu hết các ngày lễ Tết, hội hè.
Những ngày bản làng có việc lớn thì giờ đây dường như vắng bóng.
Người ta không còn hát ngày.
Hát đêm với nhau như trước.
Hát tôm này này, tôm này khó lắm.
Tiếng Khơ Mú này nó không có chữ đâu.
Mình chỉ có suy nghĩ được thôi.
Suy nghĩ được biết thì hát.
Mà không biết hát thì cũng phải chịu thôi.
Cứ ngồi nói chuyện với nhau thôi.
Cho nên là nói cái tôm này cũng phải khó lắm đấy.
Cho nên giờ thì con cháu bây giờ ít khi lắm biết.
Nguyên nhân của sự mai một.
Các làn điệu dân ca là bởi người Khơ Mú không có hệ thống chữ viết riêng.
Phần lớn các bài hát đều mang tính chất truyền miệng.
Nên khó lưu giữ lâu dài.
Thêm nữa, lớp trẻ hiện nay không am hiểu về các làn điệu dân ca.
Nên không đam mê học hỏi.
Trong khi thế hệ trẻ đang có nhiều cơ hội tiếp cận.
Với những hình thức giải trí mới, hấp dẫn khác.
Một trong những giải pháp nhằm gìn giữ loại hình nghệ thuật đặc sắc đó.
Là hoạt động truyền dạy và thành lập các câu lạc bộ.
Văn nghệ dân gian ở từng địa phương.
Hiện nay thì là huyện cũng đang khuyến khích các xã, thị trấn.
Thành lập các tổ đội văn nghệ cũng như câu lạc bộ văn hóa văn nghệ trên địa bàn huyện.
Qua đó để phát huy và giữ gìn các bản sắc văn hóa dân tộc.
Khi mà thành lập cái câu lạc bộ này là xuất phát từ cái lòng ham mê.
Và lòng yêu văn nghệ của tất cả các thành viên trong câu lạc bộ.
Tình trạng mai một của các làn điệu dân ca không chỉ diễn ra ở cộng đồng người Khơ Mú.
Mà còn đang là vấn đề cấp thiết với nhiều nhóm dân tộc thiểu số khác.
Những nỗ lực và cố gắng từ phía chính quyền.
Cũng như những nghệ nhân dành nhiều tâm huyết cho loại hình nghệ thuật dân gian này.
Hy vọng sẽ giúp cho các bài hát được phục hồi.
Và duy trì được sức sống lâu dài của nó tới thế hệ mai sau.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.